Cùng thời điểm này, tại phòng bên cạnh nhóm của anh Phạm Văn Hiền, ông Huỳnh Bảo Hùng, cán bộ công an tỉnh Đồng Nai đã nghỉ hưu, cùng hai người là Nguyễn Quang Trường và Đinh Tú Anh, công tác tại phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh cũng ăn nhậu.
Trong lúc ăn uống, Nguyễn Tấn Lương và Phạm Văn Hiền nảy sinh mâu thuẫn do Hiền khi chạy ra khỏi phòng đi vệ sinh có nôn vào chân của Lương.
Khoảng 30 phút sau, Hiền cùng hai anh Trường và Tú Anh sang để xin lỗi.
Tuy nhiên, tại đây hai bên có xảy ra xô xát khiến anh Hải bị thương ở trán với tỷ lệ là 7%.
Lương có gọi điện cho Ngô Đình Giang cùng đồng bọn đến để hỗ trợ giải quyết mâu thuẫn.
Thấy sự việc phức tạp, anh Đinh Tú Anh lái xe ô tô chở Hiền, Trường và ông Hùng rời quán hướng về cầu An Hảo.
Tuy nhiên, Lương cùng một số đối tượng là đàn em của Giang đã chặn xe lại.
Sau đó những người trên xe có gọi điện cho lực lượng cảnh sát 113 hỗ trợ.
Tuy nhiên, khi xe của Tú Anh chạy đến gần cầu An Hảo thì nhóm của Giang tiếp tục điều khiển.
Xe ô tô chặn đầu ngay giữa đường Đặng Văn Trơn.
Nhóm của đối tượng đã bao vây chiếc xe của Tú Anh gây ách tắc nhiều giờ.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, công an thành phố Biên Hòa tăng cường lực lượng mới giải quyết được vụ việc.
Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đang củng cố hồ sơ, xử lý vụ việc gần 20 thanh niên.
Xông vào nhà anh Nguyễn Văn Đức nổ súng và vung dao mã tấu chém loạn xạ khiến cho bốn người bị thương.
Theo phản ánh của anh Nguyễn Văn Đức, trú tại số nhà 395.
Thị trấn Đạ Ri, huyện Đạ Huoai, tối ngày 20 tháng 1, nhóm thanh niên khoảng 20 người.
Mang theo mã tấu súng, xông vào nhà gặp ai cũng chém.
Tổng cộng nhóm thanh niên này đã xông vào hai lần, dùng hung khí tấn công trong lần đột nhập thứ hai.
Đáng chú ý, trong số này có người từng mâu thuẫn với gia đình anh Đức cách đây 2 năm.
Hậu quả, Nguyễn Công Thạnh, em họ anh Đức cùng với ba người khác đến nhà anh Đức bị chém gây thương tích.
Ngay sau vụ việc xảy ra, công an huyện đã lấy lời khai và làm thủ tục giám định thương tích những người bị thương.
Đồng thời thu giữ khẩu súng mà các đối tượng sử dụng.
Công an huyện Đạo Hoai cũng phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Gửi trưng cầu giám định khẩu súng trong vụ việc tại Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Nếu xác định là súng quân dụng, cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet.
Với tổng số tiền cá cược giao dịch bước đầu xác định lên đến 250 tỷ đồng.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện, bắt xử lý một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet quy mô lớn.
Tại một quán cà phê trên đường Tán Thuật, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ phá án bắt ba đối tượng đang tính toán chia tiền thắng thua cá độ bóng đá trên mạng internet.
Đó là Nguyễn Trần Huy Anh ở phường Tự An, Trần Văn Lộc ở phường Ea Tam và Nguyễn Gia Kiện ở xã Cư Ea Bùa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra mở rộng, tổ phá án tiếp tục làm rõ thêm 5 đối tượng là Phùng Bá Thiện Trí ở quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh và 4 đối tượng ở tỉnh Đắk Lắk gồm Hoàng Xuân Tùng, trú tại huyện Chư Quynh.
Nguyễn Duy Điền từ Hải Dương và Nguyễn Công Kỹ ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Vật chứng được phát hiện thu giữ bước đầu là hơn 220 triệu đồng.
9 điện thoại di động là phương tiện của các đối tượng dùng để liên lạc và vào mạng internet cá độ bóng đá.
Phùng Bá Thiện Trí khai đã nhận một tài khoản 50.000 điểm từ một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi điểm trị giá 5.000 đồng của máy chủ master cá độ bóng đá trên mạng internet.
Sau đó giao cho Anh và Lộc quản lý, chia ra thành nhiều tài khoản nhỏ hơn nhưng lại nâng giá tiền mỗi điểm lên gấp nhiều lần.
Rồi giao lại cho Điền, Kiện và nhiều đối tượng khác để tiếp tục chia nhỏ, nâng giá.
Hoặc cho Tùng, Kỹ và Dương cùng các con bạc dùng để cá cược bóng đá.
Bước đầu tổ phá án làm rõ, từ cuối tháng 1 năm 2020 đến nay.
Tổng các tài khoản những đối tượng trong đường dây cá độ này giao dịch là hơn 4,6 triệu điểm.
Tương ứng với trên 250 tỷ đồng. Điều đáng nói là hầu hết các đối tượng này đều bị thua trắng tay.
Bên cạnh đó, đối tượng lọc theo 30% do tính năng mạng xã hội tin nhắn Viber có chức năng tự động xóa tin nhắn, cuộc gọi hàng ngày, dùng nó mục đích là để qua mắt lực lượng chức năng do tự.
do sử dụng hết khoản tiền nếu trừ huy côn vielleicht lại là quá nhiều tiền nhưng không cúng kter nguyên